Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Hiệp hội Du lịch thành phố tổ chức Liên hoan ẩm thực món ngon các nước lần thứ 14 năm 2019 với chủ đề Việt Nam, bếp ăn của thế giới.
Liên hoan ẩm thực món ngon các nước năm nay thu hút hơn 50 gian hàng ẩm thực đến từ ba miền Việt Nam và 13 nước trên thế giới.
Tại đây, thực khách trong và ngoài nước có cơ hội trải nghiệm cùng lúc nhiều món ăn đặc sắc đến từ các vùng miền.
Song song đó, liên hoan cũng giới thiệu các nền ẩm thực đặc sắc đến từ nhiều quốc gia trên thế giới như Hàn Quốc, Nhật Bản, Thái Lan, Trung Quốc, Ấn Độ, đến châu Âu, châu Mỹ và các khu vực khác trên thế giới.
Năm nay với sự tham gia của Hiệp hội Đầu bếp thành phố, mỗi ngày thực khách sẽ có cơ hội chiêm ngưỡng sự khéo léo của những đôi bàn tay tài hoa nhất, chế tác những món ăn mới lạ, độc đáo.
Người yêu ẩm thực còn có thể thưởng thức miễn phí các món ngon này trong 3 ngày, từ 14 tháng 11 đến 17 tháng 11 tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.